Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối với ông Nguyễn Thành Công, 31 tuổi.
Trú tại tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát hiện ông Công điều khiển phương tiện biển kiểm soát LA 67743 vận chuyển khoảng 50 mét khối cát.
Trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn qua phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Công không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát đang vận chuyển.
Làm việc với cơ quan công an, ông Công khai nhận mua 150.000 đồng một mét khối.
Rồi không rõ nguồn gốc rồi trở về quê bán với giá là 210.000 đồng một mét khối.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ phương tiện và tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.